Chiều ngày 24 tháng 11, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có buổi tiếp xúc cử tri quận Thốt Nốt.
Cử tri quận Thốt Nốt bày tỏ chia sẻ với Đảng, Quốc hội, Chính phủ trong bối cảnh năm 2020, trước biến đổi của khí hậu toàn cầu, tình hình thiên tai hạn mặn, triều cường, bão lũ.
Cùng với đó là bối cảnh khó khăn do dịch bệnh COVID-19 ảnh hưởng nghiêm trọng đến phát triển kinh tế xã hội.
Cử tri Thốt Nốt lo ngại tình trạng mua bán vận chuyển chất ma túy với số lượng lớn ngày càng gia tăng và đề nghị Quốc hội, Chính phủ và đặc biệt là Bộ Công an có biện pháp ngăn chặn hữu hiệu hơn.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng chưa bao giờ thành phố có bước phát triển toàn diện như giai đoạn hiện nay.
Đồng chí cũng đề cập đến nhiều biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu, nước biển dâng và tình trạng sạt lở bờ sông ở đồng bằng sông Cửu Long.